với ca tính rất thẳng thắn
Của nữ nhân viên, cậu bé chỉ còn biết danh.
Cho người bạn cái nhìn ái ngại. Sao đâu, kệ nó, cái này là của cô tặng cho con đấy, không phải tặng cho nó đâu. Con này ngày nào cũng lượn qua đây mà, cô biết đấy. Không.
Xin đến đây nhưng con không có tiền nên là con tài.
Cho em cái đông lạnh.
Thu nhưng mà có một cô ra cô bảo là em.

Thôi con ơi, con đi đi, chỗ cô bán hàng nhá. Thôi con đi đi nhá. Cô cho con cái đèn đấy được không? Cho cái gì, cái này của khách mà, cái này của khách không phải của con đâu, đúng không? Thôi con đi chỗ khác, chỗ cô bán hàng nhá. Nhưng mà con thấy nó đẹp.
Đẹp cái gì?
Bây giờ cô nói con lần cuối nhá.
Con mà không đi là cô tát cho đấy.
Đi đi nhanh lên.
Chỗ cô bán hàng.
Ai cho em lấy?
Sao anh vô duyên thế nhở?
Đối diện với hành động nài nỉ của cô bé bán hàng.
Cậu bé đã dứt khoát bày tỏ thái độ riêng.
Hãy cùng lắng nghe xem.
Tại sao cậu bé?
Lại có thái độ kiên quyết như vậy?
Thì em ấy chỉ xin thôi.
Nhưng mà con.
Con không biết mẹ.
Mẹ có cho xin không?
Nhưng con không dám.
không dám ạ
Không.
Giảng ạ. À, thế nghĩa là thế mẹ mà cho thì con có cho không? Vâng.
Mẹ đồng ý.
Con mới đồng ý.
Cũng cùng độ tuổi với cậu bé trước đó.
Liệu cô bé đáng yêu này
Sẽ có quan điểm tương tự.
Sao cái ngôi sao này đẹp quá.
Không một chút dè chừng.
Cô bé ngay lập tức thể hiện sự quan tâm.
Để em nhỏ tội nghiệp.
Ra chỗ khác nào.
Đây là quà của khách.
Chứ có phải quà của mày đâu.
Cho con chơi một xíu. Chơi.
chơi cái gì mà chơi
đi ra chỗ khác này
người ta bán hàng nào
Cô cho con một xíu.
Tao quay lại mà mày không đi nhá.
Tao đuổi mày đấy.
Thấy những người lớn xung quanh xua đuổi em nhỏ.
Cô bé ngay lập tức đứng dậy và có hành động bất ngờ.
Con cũng lớn rồi, em ấy cũng muốn mà. Cửa hàng tặng cho con tất nhiên nó là của con rồi đúng không cô? Con có thể cho người khác được mà cô.
cái gì vậy
Đi cô lấy.
Cho con. Thôi con lớn rồi, con không cần mấy món đấy đâu.
Lát nữa mà nó quay lại.
Thì là có gì con cũng đuổi nó đi giúp cô.
Trước thái độ ngăn cản của người phục vụ, cô bé vẫn giữ vững quyết định của mình.
Quả đúng là một cô bé nhân hậu phải không nào?
Đối với một xã hội, sự sẻ chia yêu thương là điều vô cùng cần thiết.
Nó chính là sợi dây nối liền tình cảm giữa người với người.
Tiếp xúc với những hoàn cảnh khó khăn sẽ giúp các bé có cái nhìn đa chiều hơn về cuộc sống.
Lòng đồng cảm, sự sẻ chia của các bé sẽ được trau dồi và xây dựng qua các hành động tưởng nhỏ nhưng không hề nhỏ.
Học cách sẻ chia, trao yêu thương là một chặng đường dài.
Để duy trì chặng đường ấy, cần có sự dẫn dắt của các bậc phụ huynh.
Bắt đầu từ tấm lòng nhân ái, từ những mầm thiện ngay từ khi còn trẻ thơ.
Niên bên cạnh lại bất ngờ lên tiếng. Nó đã thích rồi thì khó nói lắm, trẻ con thì khó nói. Thích cái gì giờ nó khó bảo lắm. Phải thích Có lẽ đối với anh, việc trẻ có thích đồ chơi truyền thống hay không không phải là vấn đề quan trọng. Vâng, em cảm ơn.
Thế nên anh lựa chọn cách khuyên người mẹ tôn trọng sở thích của bé.